Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên đang triển khai lực lượng tìm kiếm hai ngư dân mất tích do tàu cá bị sóng đánh chìm khi đang hành nghề trên biển.
Lúc 5 giờ sáng ngày 8 tháng 12, tàu cá mang số hiệu PI 95095 TS cùng 6 lao động bị sóng đánh chìm khi đang đánh bắt thủy hải sản tại khu vực ven biển Mũi Lớn, xã Hòa Tâm, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã được tàu cá mang số hiệu PI 51110 TS của ông Trần Ngọc Tiến đang đánh bắt gần đó ứng cứu được 4 ngư dân và đưa vào bờ an toàn.
Còn lại hai ngư dân mất tích vẫn chưa được tìm thấy.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên đã thông báo cho các tàu cá đang hoạt động trên biển hỗ trợ tìm kiếm.
Đồng thời chỉ đạo đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Vũng Rô và đồn biên phòng Hòa Hiệp Nam cử 18 lượt cán bộ chiến sĩ tuần tra bờ biển, sẵn sàng cùng với ngư dân tìm kiếm hai người mất tích.